Chuyển cáp lô đề, mở các cửa hiệu cầm đồ, cho vay nặng lãi, siết nợ và đòi nợ. Khi các con bạc không có khả năng trả nợ, chúng cho người siết nợ ném chất bẩn vào nhà để uy hiếp tinh thần. Tính từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá do Trường chỉ đạo đã lên tới gần 100 tỷ đồng. Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Ngô Thọ Thắng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam. Từ tháng 2 năm 2018 đến nay, Thắng đã cho 9 người trên địa bàn các huyện Thống Nhất, Long Thành và thành phố Long Khánh vay với số tiền gần 600 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 107 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Thắng đã in tờ rơi với nội dung cho vay tiền trả góp theo ngày, thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp và in số điện thoại trong tờ rơi, sau đó rải ở các khu vực tập trung đông người.
Số tiền Thắng cho vay từ 2 triệu đồng đến 20 triệu đồng, trả góp tiền gốc và lãi theo ngày.
Những trường hợp đáo hạn, tức là muốn trả hết nợ trước thời hạn 24 ngày để vay tiếp lần mới, thì người vay phải trả đủ cả gốc và lãi của những ngày còn lại cho Thắng thì mới được vay tiếp.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.